Nhằm kiểm soát và hạn chế thấp nhất các nguy cơ gây bùng phát dịch bệnh tại các tỉnh biên giới vùng giáp biên.
Lực lượng bộ đội biên phòng hiện đã và đang thực hiện những biện pháp ngăn ngừa dịch bệnh xâm nhập vào Việt Nam.
Nước ta với đặc điểm đường biên giới dài, nhiều đường mòn lối mở khiến công tác kiểm tra gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy cần thực hiện kiểm soát chặt các hoạt động đi lại tại khu vực này, tránh nguy cơ bùng phát dịch bệnh. Đường biên giới Việt Nam Trung Quốc là rất là dài mà rất là phức tạp trong công tác quản lý. Thế thì đây cũng đúng, chúng tôi cũng xác định đây là một
nước ta với đặc điểm đường biên giới dài nhiều đường mòn lối mở khiến công tác kiểm tra gặp nhiều khó khăn
Cùng với lực lượng của quân sự, của công an ở chính quyền địa phương và dân quân công an các cái xã biên giới đó để chốt chặn cái đường mòn lối mở.
Chỉ riêng tại tỉnh Lào Cai với hơn 182 km đường biên giới.
Cho đến thời điểm hiện tại phải duy trì 30 đội tuần tra tại 24 chốt chặn để ngăn chặn các hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Đối với các cửa khẩu thì chúng tôi đã chỉ đạo cho các lực lượng các tỉnh phối hợp với các ngành.
Để kích hoạt cái dây chuyền kiểm soát xuất nhập cảnh ở cửa khẩu theo cái điều 14 của Nghị định 112, đó là đưa toàn bộ cái lực lượng kiểm dịch lên đầu dây chuyền, kể cả.
Trong thời gian tới, các cơ quan chức năng tiếp tục giám sát tình hình địa bàn.
Tuyên truyền cho người dân về nguy cơ lây nhiễm, phát tán dịch bệnh.
Đồng thời thực hiện hội đàm trao đổi qua đường dây nóng với các nước bạn trong trường hợp cần bảo hộ công dân.